Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý đối với dự thảo đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10, gồm các tỉnh khu vực miền Trung và miền Nam. Đến dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong 10 năm qua, toàn hệ thống chính trị từ trung ương đến cơ sở đã thực hiện nghiêm túc, tình trạng tham nhũng lãng phí được kiềm chế ngăn chặn, từng bước được đẩy lùi.
Tuy vậy vẫn còn tình trạng một số tổ chức cơ sở Đảng thực hiện chưa nghiêm túc.
Nhiều nơi người đứng đầu còn thiếu gương mẫu, nể nang né tránh, che giấu khuyết điểm, hành vi tham nhũng.
Tham nhũng lãng phí vẫn còn nghiêm trọng với những biểu hiện tinh vi phức tạp xảy ra trên nhiều lĩnh vực, nhiều cấp nhiều ngành.
Do đó, công tác phòng chống tham nhũng lãng phí là công việc trước mắt cũng như lâu dài, đòi hỏi sự quyết tâm của tất cả các cấp các ngành.
Đồng thời cần nêu cao vai trò của người đứng đầu, người lãnh đạo trong việc chống tham nhũng lãng phí.
Thời gian tới, gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Đảng và Nhà nước cần tiếp tục hoàn thiện thể chế trong công tác phòng chống tham nhũng một cách linh hoạt, sát thực tiễn.
Tăng cường công tác kiểm soát việc kê khai minh bạch tài sản, thu nhập, nâng cao trách nhiệm của cấp ủy, người đứng đầu.
Tính gương mẫu của cán bộ đảng viên trong thực hiện nhiệm vụ, đẩy mạnh vai trò tự kiểm tra giám sát trong công tác phát hiện tham nhũng.
Cần mở rộng phạm vi của các tội phạm tham nhũng ra khu vực ngoài nhà nước để đáp ứng nhu cầu thực tiễn hiện nay.